Theo báo cáo của Tổng cục Thống kê, tính chung 5 tháng đầu năm nay, doanh thu hoạt động bán lẻ hàng hóa và doanh thu dịch vụ tiêu dùng ước đạt 1,98 triệu tỷ đồng, tương ứng gần 85 tỷ đô la Mỹ.
Thị trường bán lẻ của Việt Nam được nhận định đầy tiềm năng do cơ cấu dân số trẻ và thu nhập ngày càng tăng.
Số liệu từ Tổng cục Thống kê cũng cho thấy quy mô thị trường bán lẻ Việt Nam tăng nhanh trong những năm gần đây.
Từ mức 88 tỷ đô la Mỹ năm 2010 thì đến năm 2017 đã đạt mức 130 tỷ đô la Mỹ và dự báo sẽ chạm ngưỡng 180 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020.